Phát biểu ngày hôm nay tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Hà Giang lần thứ 6 giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã đánh giá cao kết quả phong trào thi đua yêu nước, công tác khen thưởng của Hà Giang trong 5 năm qua.
Đồng chí nhấn mạnh thời gian tới tỉnh Hà Giang cần tiếp tục sáng tạo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Về thi đua ái quốc, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng hơn 4 tỷ đồng để xây dựng hai cây cầu dân sinh.
Và tu sửa trường học, nhà ở lưu trú cho học sinh, hỗ trợ xây dựng 10 căn nhà tình nghĩa.
Đồng chí cũng trao tặng huân chương lao động hạng nhì và hạng ba cho 8 cá nhân.